cdc nam định đã ký năm hợp đồng và đã thanh toán cho công ty việt á hơn hai mươi ba tỷ đồng
trong đó các cá nhân nhận hoa hồng một tỷ hai trăm năm mươi triệu đồng từ việt á

đối với cơ sở kinh doanh thực phẩm đông lạnh của bảng nguyễn thị hoa
trú tại khu mười sáu thị trấn hùng sơn huyện lâm thao tỉnh phú thọ
An toàn thực phẩm đối với cơ sở kinh doanh thực phẩm đông lạnh của bà Nguyễn Thị Hoa, trú tại khu 16 thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ, phát hiện một số loại hàng hóa thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Quá trình kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện tại cơ sở có hơn 520 kg thực phẩm đông lạnh đóng gói.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, một số mặt hàng đã hết hạn sử dụng.
Các mặt hàng thu giữ chủ yếu là lạp sườn, dồi sụn, xúc xích, chả đông lạnh, cá thu đông lạnh, phô mai viên.
Tổ kiểm tra phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh đã tiến hành lập biên bản tạm giữ.
niêm phong số tăng vật vi phạm trên để tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Chế biến số lượng lớn mỡ bẩn rồi chia đem đi tiêu thụ với nhiều mục đích sử dụng khác nhau.
Một cơ sở ở xã Tân Tiến, huyện Vĩnh Tường vừa bị công an huyện Vĩnh Tường phát hiện xử lý.
Ngày 21 tháng 4 năm 2022, khi Nguyễn Văn Hậu đang điều khiển xe ô tô chở hơn 200 cân mỡ.
Nội tạng không rõ nguồn gốc xuất xứ, bốc mùi hôi thối, mang về xưởng để chế biến mỡ động vật.
Thì đã bị lực lượng công an huyện Vĩnh Tường bắt quả tang.
Tiếp tục kiểm tra tại cơ sở chế biến của Hậu.
Lực lượng công an phát hiện 550 kg sản phẩm động vật và gần 3,5 tấn mỡ thành phẩm.
Tất cả những sản phẩm này đều không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Công an huyện Vĩnh Tường phối hợp với chính quyền địa phương đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ số sản phẩm động vật trên.
Với nhiều thủ đoạn gian dối, trong đó có thủ đoạn đóng giả chủ đất để ký hợp đồng chuyển nhượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre vừa quyết định khởi tố.
Và lệnh bắt bị can để tạm.
nguyễn thị tuyết
Nguyễn Thị Tuyết Vân, ngụ xã Thạnh Tân, huyện Phước Thạnh, tỉnh Tiền Giang.
Để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đầu tháng 8 năm 2020, Nguyễn Hứa Lệ Xuân Thanh giới thiệu cho một người phụ nữ.
Nhận thế chấp thửa đất hơn 4 m hai tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Do bà Huế và ông Hồng đứng tên với giá 500 triệu đồng, lãi suất 3% một tháng.
Với điều kiện phải làm hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Ngày làm thủ tục chuyển nhượng có sự hiện diện của Thanh, Vân và một người đàn ông khác.
Đã đóng giả chủ đất để ký hợp đồng chuyển nhượng.
Sau đó người nhận thế chấp trả thêm 500 triệu đồng để mua luôn mảnh đất.
Rồi bán lại cho một người khác với giá 1,3 tỷ đồng.
Khi người mua đến đòi giao đất, chủ đất mới phát hiện sự việc nên đã trình báo cơ quan công an.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng chủ đầu tư chậm cấp sổ hồng cho cư dân.
Không chỉ gây bức xúc trong dư luận.
Mà còn kéo theo nhiều hệ lụy mà khách hàng mua nhà là người chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Khóc dở mếu dở về những sai phạm của chủ đầu tư.
Và mới đây nhất, hàng loạt cư dân của trung cư The Pride tại Hà Nội.
Cũng rơi vào tình cảnh tương tự.
Nhà đã mua, tiền đã nộp đủ, nhưng hơn 5 năm sổ hồng vẫn chưa thấy đâu.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Mua nhà từ năm
Năm 2015 đã hoàn thành nghĩa vụ tài chính đầy đủ.
Nhưng đến nay gia đình chị Phan Thị Trang vẫn chưa được nhận sổ hồng.
Được biết, công ty cổ phần bất động sản Hải Phát đã nhiều lần cam kết.
Sẽ giải quyết vấn đề cấp quyền sử dụng đất cho cư dân.
Tuy nhiên đến nay hơn 100 hộ dân tại đây vẫn chưa được chủ đầu tư.
Làm thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Điều này làm ảnh hưởng rất lớn đến quyền lợi của người dân khi mua nhà tại dự án.
Sau khi hoàn thành cái nghĩa vụ tài chính với cả bên ngân hàng.
Thì em có đi làm lấy giấy tờ để làm sổ đỏ.
Thì bên chủ đầu tư người ta trả lời với em là hiện tại đang bị tạm hoãn.
Thực ra thì một cái ngôi nhà có giá trị như này không có sổ đỏ.
Thì đã gọi là rất là bất cập rồi anh ạ.
Và cái tiếp theo nữa là gia đình nhà em có nhu cầu để vay vốn.
Để có thể làm những cái công việc của gia đình ấy thì lại không thể nào mà vay được.
Bởi vì các ngân hàng người ta đều từ chối các cái căn không sổ.
Cư dân có yêu cầu chủ đầu tư là chứng minh là không nợ thuế.
Và đưa giấy tờ, giấy chứng nhận phòng cháy chữa cháy của tòa nhà.
Và của tầng khối đế thì hiện tại chủ đầu tư không đưa được loại giấy tờ.
Chứng minh được là mình không có nợ thuế.
Và giấy tờ để phòng cháy chữa cháy thì là chỉ có những tòa cư dân thôi.
Còn từ khối đấy trở xuống là không thấy có.
Mong muốn là bây giờ chủ đầu tư hoàn thành hết những thủ tục giấy tờ.
Để cho cư dân được làm sổ.
Để an tâm, để có cuộc sống nó đỡ lo lắng, bớt lo lắng.
Trong lúc nào cũng sống.
Trong hoàn cảnh lo lắng vì là tiền thì nhà mình bỏ ra mua.
Nhưng cứ cảm giác như không phải ở trong nhà của mình.
Việc khó cấp sổ hồng cho cư dân có thể do nhiều nguyên nhân.
Do chủ đầu tư thực hiện đầu tư xây dựng không đúng giấy phép hoặc thiết kế.
Quy hoạch chi tiết được duyệt, xây dựng vượt diện tích.
Xây không đúng vị trí, tự ý thay đổi công năng công trình.
Tuy nhiên, dù là với nguyên nhân nào.
Thì rõ ràng việc chậm trễ không cấp sổ hồng cho cư dân.
Thì cơ quan chức năng cần vào cuộc xử.

Tình trạng các cái chung cư ở Hà Nội cũng như là trên nhiều địa phương khác của cả nước đấy.
Gặp những cái tranh chấp giữa chủ đầu tư và các người mua đó.
Là khá phổ biến và có rất nhiều lý do khác nhau.
Nhưng mà nổi lên hai lý do.
Một là do chưa thực hiện đúng các quy định của quản lý nhà nước.
Đặc biệt là về phòng cháy chữa cháy.
Thứ hai nữa là do xây dựng trái phép hoặc là sai phép.
Đặc biệt.
đặc biệt là vấn đề gọi là các phòng cháy chữa cháy
Chủ đầu tư dự án là cố tình nâng tầng.
Rồi xây dựng thêm những cái căn hộ mà không nằm trong quy hoạch.
Và do đó khi bán thì cơ quan chức năng nhà nước sẽ không có sổ đỏ cho những cái căn hộ này.
Nhưng mà nhà đầu tư họ không biết.
Và do đó là xảy ra tranh chấp.
Thì đây rõ ràng là một cái tồn đọng, lỗi chính là do các cái chủ đầu tư dự án.
Như vậy là rõ rồi, người dân phản ánh ba vấn đề rất cụ thể.
Một là chủ đầu tư thi công sai thiết kế.
Hai là không được.
Cấp các cái điều kiện an toàn của chung cư như là phòng cháy chữa cháy.
Nếu mà cấp sổ, chính quyền cấp sổ đỏ cho người dân vào đấy.
Ở trong một điều kiện không an toàn, cháy nổ như thế này.
Thì rõ ràng chính quyền sẽ không làm việc đó.
Vậy ở đây là lỗi của chủ đầu tư.
Mà lỗi của chủ đầu tư thì các cơ quan chức năng quản lý về xây dựng.
Sẽ đến đó để xem xét thi công sai thế nào, thiết kế sai thế nào.
Sẽ xử phạt vi phạm hành chính.
Và yêu cầu phải khắc phục đúng cái lỗi đấy ngay lập tức.
vậy thì các cơ quan chức năng quản lý về xây dựng
Đây sẽ đệ đơn đến các cơ quan quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Cơ quan quản lý về xây dựng, thanh tra xây dựng.
Hay nếu có vấn đề gì về tài chính.
Thì do sang bên cơ quan về thanh kiểm tra về tài chính.
Nếu có lỗi thì tất cả các cơ quan này sẽ thành lập đoàn kiểm tra.
Liên ngành đến kiểm tra cái công trình này.
Sai đâu sửa đó.
Cấp chứng nhận quyền sử dụng nhà đất cho cư dân.
Là điều rất cần thiết để ổn định đời sống.
Và không thể để người dân phải gánh chịu hậu quả.
Từ những sai phạm của chủ đầu tư.
Hay sự buông lỏng giám sát, quản lý của cơ quan chức năng?
Trong thời gian tới, đề nghị Bộ Tài nguyên Môi trường, Sở Tài nguyên Môi trường.
Và các đơn vị có liên quan.
Cần sớm vào cuộc để làm rõ những sai phạm.
Của chủ đầu tư Hải Phát.
Trong việc chậm cấp sổ hồng cho cư dân.
Để người dân yên tâm sinh sống.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái.
Vừa ký quyết định phê duyệt chiến lược cải cách thuế.
đến năm hai nghìn ba mươi
Nhằm duy trì tỷ lệ huy động vào ngân sách từ thuế.
Phí ở mức ổn định, hợp lý.
Chiến lược này nêu rõ với các loại thuế liên quan đến tài sản.
Gồm cả thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Và phi nông nghiệp.
Sẽ tiếp tục miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Cho đến hết năm 2025.
Bộ Tài chính cũng được đề nghị.
Nghiên cứu theo hướng tăng mức điều tiết với đất.
Và bổ sung thu thuế với nhà.
Nhằm khuyến khích sử dụng hiệu quả.
Góp phần hạn chế đầu cơ nhà đất.
Sau 2 năm sửa chữa.
Dự án cải tạo nâng cấp đường cất hạ cánh.
Và đường lăn tại cảng hàng không quốc tế.
Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Đã chính thức hoàn thành ngay trước dịp cao điểm nghỉ lễ.
Việc đưa vào khai thác sẽ giúp.
Tăng năng lực khai thác tại các cảng này.
Dự kiến dịp cao điểm 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5 năm nay.
Sản lượng ngày cao nhất tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Sẽ đạt trên 500 lượt chuyến bay.
và gần 80 lượt khách.
Còn cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Dự kiến sản lượng khai thác khoảng 710 lượt chuyến.
Và 150.000 lượt khách.
Trong đó có khoảng 12 lượt khách quốc tế đến.
Cùng với đà giảm của giá vàng thế giới.
Vào sáng ngày 26 tháng 4.
Giá vàng trong nước cũng được điều chỉnh.
Lùi về mốc 70 triệu đồng một lượng.
Cụ thể, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn.
Và công ty Doji cùng niêm yết giá vàng SJC.
Đến 70,1 triệu đồng một lượng.
Giảm từ 100 đến 150 nghìn đồng một lượng.
Tương tự công ty Phú Quý.
Thông báo vàng SJC.
Từ 69,35 đến 70,05 triệu đồng một lượng.
Giảm 100.000 đồng một lượng.
Đây cũng là phiên giảm thứ hai liên tiếp.
Thưa quý vị.
Giá thành nhiều loại vật liệu xây dựng tăng cao.
Việc này ảnh hưởng không nhỏ tới kinh tế.
Và tiến độ thi công của các nhà thầu xây dựng.
Bởi việc tăng giá các loại vật liệu xây dựng.
Sẽ làm gián đoạn tiến độ của các công trình.
Vì đội vốn.
Khi đó, chủ đầu tư và nhà thầu.
Phải tính lại bài toán xây dựng.
Nếu muốn tiếp tục triển khai dự án.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Thời điểm hiện tại, đơn vị xây dựng này.
Đang phải thực hiện thi công hơn 20 công trình.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Giá thép và vật liệu xây dựng tăng.
Đã ảnh hưởng không nhỏ đến công ty.
Các định mức đơn giá cũ trong hồ sơ mời thầu.
Của công ty này trước đây.
Đã không còn phù hợp với giá cả thị trường hiện nay.
Cả những cái vật liệu xây dựng đang tăng.
Thì nó ảnh hưởng rất lớn.
Đến những cái hợp đồng đã ký với các chủ đầu tư.
Đặc biệt là những hợp đồng.
Mà không thay đổi giá.
Và đến với những cái chủ đầu tư.
Mà họ không hiểu về những điều này.
Thì ảnh hưởng rất lớn.
Nhưng mà đường sau này.
Thì vật liệu vẫn đang ở trên một cái đà tăng.
Vì vậy những cái hợp đồng mà.
Của chúng tôi hay là những đơn vị xây dựng.
Thì cần phải cẩn trọng trong cái việc mà.
Có những cái thay đổi.
Khi mà giá.
Các nguyên vật liệu.
Nó sẽ có biến động trong thời gian sắp tới.
Giá thép và vật liệu xây dựng tăng mạnh.
Ảnh hưởng lớn tới giá thành xây dựng.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê cho biết.
Chi phí thép chiếm 12.
Tổng chi phí xây dựng công trình.
Nếu giá thép xây dựng tăng 10.
Thì giá thành xây dựng các công trình.
Sẽ tăng 1.
Bởi vậy, đối mặt với giá cả tăng cao như hiện nay.
Đơn giá bán nhà của các nhà đầu tư.
Sẽ chịu tác động lớn.
trong năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thì cái nguồn cung của bất động sản.
Đã rất là khó khăn rồi.
Và bây giờ nhà thầu lại gặp một cái khó khăn hơn nữa.
Đó là về chi phí nó bị đội lên.
Do cái giá vật liệu xây dựng tăng cao.
Dẫn đến là giá cho người tiêu dùng cuối cùng cũng sẽ tăng.
Và một số nhà thầu với cái năng lực tài chính thấp.
Còn không có khả năng xây dựng nổi.
Cái dự án đó.
Nó dẫn đến những cái hệ lụy rất là lớn.
Đà tăng giá của giá thép.
Có thể chưa dừng lại.
Và nhu cầu sử dụng thép.
Có thể tăng cao trong thời gian tới.
Nhất là khi các bộ ngành địa phương.
Triển khai gói hỗ trợ phục hồi kinh tế.
Gần 350 tỷ đồng.
Đẩy mạnh giải ngân đầu tư công.
Hàng loạt công trình được triển khai.
Các cơ quan chức năng cần sớm thực hiện.
Các biện pháp để tháo gỡ.
Trước tình trạng giá nhiên vật liệu xây dựng.
Đồng loạt tăng giá.
Nếu không có giải pháp bù giá kịp thời.
Thì nhiều công trình, dự án lớn sẽ bị đình trệ.
Tác động trực tiếp đến doanh nghiệp, chủ nhà thầu.
Tình trạng tăng giá vật liệu xây dựng.
Đã ảnh hưởng trực tiếp đến chi phí đầu tư.
Của nhiều dự án công trình nhà ở.
Với việc nguyên vật liệu tăng giá.
Tùy thuộc vào công trình lớn hay nhỏ.
Mà chi phí xây dựng có thể bị đội giá.
Hiện nay ở trong nước.
Có rất nhiều doanh nghiệp nhỏ.
Khi vật giá leo thang.
Khiến không ít nhà thầu rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan.
Do các yếu tố về chính trị, ví dụ như là chiến tranh giữa Nga và Ukraine. Điều này làm ảnh hưởng đến ngay đến cái giá xăng dầu.
Ảnh hưởng ngay đến cái việc là vận chuyển.
Bởi vì là trong ngành xây dựng thì vận chuyển.
Khâu vật liệu rất là chiếm tỷ trọng rất là lớn.
Nếu tiếp tục thi công công trình.
Thì càng làm càng lỗ.
Ngược lại, không tiếp tục thi công.
Sẽ bị mất uy tín, bị phạt hợp đồng.
Phạt chậm tiến độ.
Vì vậy, cần tìm ra giải pháp thiết thực cụ thể.
Để khắc phục tình trạng trên.
Rõ ràng là các cái doanh nghiệp xây dựng.
Họ dừng lại họ xem.
Xét rồi họ tìm cách giải quyết.
Xem liệu nó có hạ hay không, vân vân.
Và như vậy thì cái tốc độ.
Mà giải ngân xây dựng các cái dự án.
Nó sẽ chậm lại.
Rõ ràng là về phía nhà nước ấy,
Thì cũng phải có những cái sự chỉ đạo.
Nó cái sự quyết tâm.
Để từ đó chúng ta có cái thay đổi.
Các cái dự án đầu tư công.
Thì cái dự toán nó cũng phải được điều chỉnh.
Phù hợp với.
Cái việc tăng giá nguyên nhiên vật liệu.
Cái chủ đầu tư.
Phải là cái người mà.
Đề nghị các cái cơ quan có thẩm quyền.
Xem xét phê duyệt.
Cái việc thay đổi.
Cái dự toán cho các cái dự án.
Phù hợp với cái điều kiện hoang dã.
Để mà cái nhà thi công.
Người ta không thiệt hại quá mức.
Mới đây, Bộ Xây dựng đã có văn bản.
Gửi các cơ quan liên quan.
Và các địa phương đề nghị.
Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Chỉ đạo các sở xây dựng.
Thường xuyên theo dõi kịp thời cập nhật.
Điều chỉnh công bố giá vật liệu xây dựng.
Chỉ số giá xây dựng cho phù hợp.
Các cơ quan liên quan đánh giá tác động của covid mười chín.
và biến động giá vật liệu xây dựng.
Chủ yếu là thép xây dựng.
Để có thể đưa ra giải pháp.
Kịp thời thao gỡ khó khăn.
Cho các nhà thầu thi công xây dựng.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại